Đại hội 13 của Đảng. Về việc lấy phiếu tín nhiệm của Ban Chấp hành Trung ương đối với các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Bí thư khóa 13, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đề nghị Trung ương nghiên cứu kỹ các báo cáo kiểm điểm cá nhân và từ thực tế quan hệ công tác thể hiện rõ chính kiến của mình về mức độ tín nhiệm đối với từng đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Ban Bí thư, trên tinh thần bảo đảm sự lãnh đạo của Bộ Chính trị, Ban Chấp hành Trung ương, thực hiện nghiêm nguyên tắc tập trung dân chủ, tự phê bình và phê bình, nêu cao trách nhiệm, tinh thần xây dựng.
Các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng trong việc xem xét, thể hiện sự tín nhiệm của mình. Tôn trọng quyền báo cáo, giải trình của các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Ban Bí thư khóa 13, đánh giá đúng phẩm chất, năng lực, kết quả cụ thể thực hiện chức trách được giao và uy tín của người được lấy phiếu tín nhiệm, bảo đảm tính dân chủ, khách quan, công tâm, công khai, minh bạch trong việc lấy phiếu tín nhiệm và sử dụng kết quả lấy phiếu tín nhiệm. Kiên quyết không để xảy ra vi phạm hoặc lợi dụng việc lấy phiếu tín nhiệm để gây chia rẽ, làm mất đoàn kết nội bộ.
Chiều nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức lễ đón chính thức đoàn đại biểu cấp cao Bộ Nội vụ Cộng hòa Cuba do Trung tướng Lázaro Alberto Alvarez Casas, Ủy viên Bộ Chính trị Đảng Cộng sản Cuba, Bộ trưởng làm trưởng đoàn sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì lễ đón. Ngay sau lễ đón, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Nội vụ Cộng hòa Cuba đã tiến hành hội đàm.
Mối quan hệ hữu nghị truyền thống giữa hai nước nói chung, giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Cuba nói riêng ngày càng được củng cố và phát triển trên cơ sở lòng tin, sự hiểu biết, sự tôn trọng, tình cảm anh em đồng chí đồng đội.
Chuyến thăm này có ý nghĩa quan trọng khi đây là chuyến thăm cấp bộ trưởng của Bộ Nội vụ Cuba đầu tiên kể từ năm 2010, tạo động lực quan trọng cho quan hệ phát triển hai nước nói chung và giữa hai bộ nói riêng.
Chào mừng đoàn đại biểu cấp cao Bộ Nội vụ nước Cộng hòa Cuba sang thăm chính thức và làm việc với Bộ Công an Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, kể từ giữa năm 2022 đến nay, sau khi dịch bệnh COVID-19 được kiểm soát, hợp tác giữa hai bộ nhanh chóng được nối lại trên các lĩnh vực trao đổi đoàn, an ninh, hậu cần kỹ thuật và y tế.
Tại hội đàm, Bộ trưởng Tô Lâm và Bộ trưởng Lázaro Alberto Alvarez Casas đã trao đổi về những vấn đề mà hai bên cùng quan tâm, đồng thời thống nhất một số nội dung hợp tác trong thời gian tới.
Trong đó thường xuyên trao đổi thông tin, phối hợp tổ chức, hỗ trợ lẫn nhau thực hiện công tác bảo đảm an ninh an toàn cho các chuyến thăm của lãnh đạo cấp cao hai nước, thực hiện công tác bảo hộ công dân, phòng chống hiệu quả các loại tội phạm liên quan đến hai nước, tăng cường phối hợp các hoạt động tại các diễn đàn quốc tế, nhất là các diễn đàn về chống khủng bố, di cư bất hợp pháp, đẩy mạnh hợp tác kỹ thuật nghiệp vụ và bồi dưỡng, nâng cao năng lực cán bộ về ngoại ngữ, chuyên môn nghiệp vụ, tăng cường trao đổi kinh nghiệm, trang thiết bị và đào tạo nâng cao năng lực cho sĩ quan cảnh vệ, nhất là các kỹ thuật bảo vệ.
Phòng ngừa, phát hiện, ngăn chặn âm mưu khủng bố, triển khai hợp tác nghiên cứu sản xuất các loại thuốc, vaccine, chế phẩm sinh học, trong đó có những loại thuốc đã nghiên cứu thành công và đưa vào điều trị cho bệnh nhân tại Cuba.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, Bộ Công an Việt Nam luôn sẵn sàng trao đổi kinh nghiệm, tham vấn với Bộ Nội vụ Cuba chính sách xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, sẽ tiếp tục sát cánh, chia sẻ và sẵn sàng hỗ trợ cao nhất cho Bộ Nội vụ Cuba.
Qua đó, việc mở rộng và tăng cường hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Cuba vì lợi ích và an ninh quốc gia của mỗi nước.
Cũng nhân chuyến thăm và làm việc của đoàn đại biểu Bộ Nội vụ Cộng hòa Cuba tại Việt Nam, vào chiều nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức lễ trao huân chương hữu nghị và kỷ niệm chương bảo vệ an ninh Tổ quốc tặng lãnh đạo Bộ Nội vụ Cuba. Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ.
Tại buổi lễ, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Bộ trưởng Tô Lâm đã trao huân chương hữu nghị của Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam tặng Trung tướng Lázaro Alberto Álvarez Casas, Ủy viên Bộ Chính trị Đảng Cộng sản Cuba, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Cộng hòa Cuba vì đã có những thành tích xuất sắc trong đẩy mạnh quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Cuba, góp phần bảo đảm an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đã trao kỷ niệm chương bảo vệ an ninh Tổ quốc của Bộ Công an Việt Nam tặng 8 cá nhân thuộc Bộ Nội vụ Cuba vì đã có nhiều đóng góp cho sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Phát biểu tại buổi lễ, Bộ trưởng Tô Lâm chúc mừng Bộ Nội vụ vì những thành tựu đã đạt được, bày tỏ tin tưởng dưới sự lãnh đạo của Bộ trưởng Lázaro Alberto Álvarez Casas, Bộ Nội vụ Cuba sẽ gặt hái được nhiều thành công trong sự nghiệp phát triển đất nước, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Thay mặt đoàn đại biểu, Bộ trưởng Lázaro Alberto Alvarez Casas bày tỏ vinh dự được trao tặng huân chương hữu nghị của Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, nhấn mạnh đây không phải là kết quả của một cá nhân mà là kết quả của sự đoàn kết hợp tác toàn diện giữa hai bộ.
Những ghi nhận của Bộ Công an Việt Nam là cơ sở để mỗi đồng chí Bộ Nội vụ Cuba càng nhận thức rõ hơn trách nhiệm trong sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc và hợp tác giữa hai nước.
những ghi nhận của bộ công an việt nam là cơ sở để mỗi đồng chí bộ nội vụ cuba càng nhận thức rõ hơn trách nhiệm trong sự nghiệp bảo vệ an ninh tổ quốc và hợp tác giữa hai nước
Tại Việt Nam. Tham quan và giới thiệu với đoàn, đồng chí Thứ trưởng cho biết, hiện nay công nghiệp an ninh phát triển, hình thành hệ thống và trải dài trên cả ba miền.
Bao gồm các doanh nghiệp, các cơ sở nghiên cứu, các cơ sở sản xuất thuộc công an các đơn vị địa phương.
Trong đó, Cục Công nghiệp An ninh là đầu mối giúp Bộ Công an thống nhất quản lý nhà nước về công nghiệp an ninh.
Hiện nay đã đưa vào hoạt động khu công nghiệp An Ninh tại huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội.
Công nghiệp an ninh với nhiệm vụ chính là nghiên cứu, sản xuất, sửa chữa, cải tiến, hiện đại hóa các phương tiện, thiết bị kỹ thuật.
Nghiệp vụ, vũ khí, công cụ hỗ trợ phục vụ công tác công an và hiện có thể tự nghiên cứu, sản xuất hàng trăm chủng loại sản phẩm công nghiệp an ninh chuyên dụng.
Ngoài ra, nghiên cứu sản xuất các sản phẩm lưỡng dụng vừa phục vụ trong ngành công an, vừa phục vụ nhu cầu dân sinh, tham gia phát triển kinh tế xã hội.
Tại buổi làm việc, hai bên mong muốn cùng đồng hành, phối hợp triển khai, tiếp tục trao đổi, tọa đàm ở nhiều đoàn công tác khác để tiến tới hợp tác trên lĩnh vực công nghiệp an ninh giữa hai nước.
Chiều nay, Học viện Cảnh sát Nhân dân long trọng tổ chức kỷ niệm 55 năm ngày thành lập học viện, 15 tháng 5 năm 1968, 15 tháng 5 năm 2023 và đón nhận huân chương lao động hạng nhì.
Dự và phát biểu tại buổi lễ có Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an, lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương.
Các đồng chí nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Thứ trưởng Bộ Công an.
Trong 55 năm qua, Học viện Cảnh sát Nhân dân đã và đang tổ chức đào tạo trên 15 vạn sĩ quan, hạ sĩ quan vững về chính trị.
Giỏi về pháp luật, tinh thông về nghiệp vụ, phục vụ bảo vệ an ninh trật tự, đấu tranh giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Nhiều đồng chí trưởng thành, trở thành cán bộ lãnh đạo cao cấp của Đảng, Nhà nước, các tướng lĩnh ngành công an và các nước bạn Lào, Campuchia.
Học viện là một trong những đơn vị đi đầu trong đổi mới căn bản toàn diện giáo dục đào tạo theo hướng lấy người học làm trung tâm, gắn lý luận với thực tiễn.
Đồng thời là cơ sở giáo dục đại học tiên phong đi đầu trong công tác chuyển đổi số, tích cực ứng dụng công nghệ thông tin trong quản lý điều hành và xây dựng nhà trường thông minh.
Học viện đã hoàn thiện nhiều công trình khoa học có giá trị, cung cấp các luận cứ khoa học để giải quyết những vấn đề cấp bách đặt ra.
Trong thực tiễn công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, góp phần hoàn thiện hệ thống lý luận nghiệp vụ công an.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đề nghị Học viện Cảnh sát Nhân dân tiếp tục quán triệt, tổ chức thực hiện có hiệu quả các quan điểm.
Chủ trương chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an về đổi mới căn bản toàn diện giáo dục và đào tạo.
Xác định đầu tư cho giáo dục và đào tạo là đầu tư cho phát triển, tạo nguồn nhân lực chất lượng cao để thực hiện mục tiêu xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới theo tinh thần nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Quan tâm xây dựng phát triển đội ngũ giảng viên, cán bộ quản lý, giáo dục, kết hợp chặt chẽ giữa giảng dạy, học tập và nghiên cứu khoa học, gắn với mục tiêu mỗi nhà giáo đồng thời là nhà khoa học.
Đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh việc đổi mới nội dung, chương trình, phương pháp đào tạo theo hướng lý luận gắn liền với thực tiễn, từng bước hoàn thiện hệ thống cơ sở vật chất kỹ thuật hiện đại, đồng bộ, đạt chuẩn và mở rộng hợp tác quốc tế với các cơ sở đào tạo cảnh sát, các cơ quan thực thi pháp luật trong khu vực và trên thế giới.
Nhân dịp kỷ niệm 55 năm ngày thành lập, Học viện Cảnh sát Nhân dân vinh dự được Chủ tịch nước tặng thưởng huân chương lao động hạng nhì.
Thủ tướng Chính phủ tặng bằng khen cho Trung tướng Trần Minh Hưởng, Giám đốc Học viện Cảnh sát Nhân dân đã có thành tích xuất sắc trong chiến đấu và phục vụ chiến đấu.